Chấp hành Đảng bộ tỉnh. Hôm nay mùng 4 tháng 9, Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông thành phố, Hội Nhà báo thành phố tổ chức tọa đàm báo chí xuất bản đồng hành cùng thành phố trong đột phá cải cách hành chính.
Tham dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi tọa đàm, các thảo luận tập trung vấn đề báo chí xuất bản với vai trò tuyên truyền cổ vũ công cuộc cải cách hành chính.
Một số nội dung cải cách hành chính đã thực hiện tại các địa phương, cơ quan, đơn vị, giải pháp để làm tốt công tác cải cách hành chính trong thời gian tới.
Cơ quan báo chí xuất bản cũng đã đề xuất giải pháp truyền thông, chia sẻ thảo luận các mô hình, giải pháp, cách làm sáng tạo hiệu quả nhằm cải cách thủ tục hành chính.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý chính quyền, xây dựng chính quyền thành phố gần dân, tôn trọng nhân dân và vì nhân dân phục vụ.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm của Đảng bộ trong năm 2020.
Cơ quan báo chí thành phố cũng như báo chí trung ương trên địa bàn đã tuyên truyền sâu rộng với nhiều nội dung phong phú về việc thực hiện năm đột phá cải cách hành chính.
Và thực hiện nghị quyết số 54 của Quốc hội.
Đồng thời lưu ý các phóng viên phải thường xuyên bám sát thực tiễn đời sống xã hội, gắn bó với các bộ phận giải quyết thủ tục hành chính của địa phương, đơn vị.
Để tuyên truyền sâu rộng hơn nữa về công tác cải cách hành chính trên địa bàn.
Ngày 4 tháng 9, Diễn đàn Kinh tế Phương Đông lần thứ 5 đã chính thức khai mạc tại thành phố Vladivostok, Liên bang Nga.
Với sự tham dự của hơn 8.000 đại biểu đến từ hơn 50 quốc gia trên khắp thế giới.
Diễn đàn Kinh tế Phương Đông được tổ chức nhằm hỗ trợ phát triển nền kinh tế khu vực Viễn Đông của Nga.
Và để phát triển hợp tác quốc tế trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tại diễn đàn lần này, đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu.
Tham dự và có nhiều hoạt động ý nghĩa, ghi nhận của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Liên bang Nga.
Với chủ đề Viễn Đông, những chân trời phát triển, chương trình nghị sự của Diễn đàn Kinh tế Viễn Đông lần thứ 5.
Được chia thành 4 phần chính, bao gồm những giải pháp mới đẩy nhanh tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp Viễn Đông và châu Á Thái Bình Dương phát triển cơ hội hợp tác.
Và những giải pháp mới để nâng cao chất lượng cuộc sống. Trong số gần 50 hoạt động của diễn đàn, sự kiện nổi bật là phiên họp toàn thể diễn ra.
Vào ngày 5 tháng 9 với sự tham dự của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Tổng thống Mông Cổ Khaltmaagiin Battulga.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Tại đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ có bài phát biểu quan trọng, tập trung vào các biện pháp.
Thúc đẩy kinh tế xã hội Viễn Đông, mời gọi các nhà đầu tư nước ngoài tích cực hơn đầu tư vào các dự án chung.
Với doanh nghiệp Nga và trình bày quan điểm của Nga về việc làm sâu sắc hội nhập kinh tế khu vực.
Đồng thời đề cập đến các vấn đề an ninh và ổn định tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thưa quý vị, nhu cầu năng lượng ở ASEAN đã tăng trưởng nhanh chóng cùng với tăng trưởng kinh tế và phát triển xã hội.
Như vậy, phát triển thị trường năng lượng và đầu tư năng lượng cũng như phát triển các công nghệ năng lượng.
Của tương lai, năng lượng hóa thạch và năng lượng khác là vấn đề rất quan trọng đối với an ninh năng lượng khu vực.
Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị có liên quan.
Với chủ đề thúc đẩy chuyển đổi năng lượng thông qua quan hệ đối tác và sáng tạo đã chính thức khai mạc hôm nay.
Ngày 4 tháng 9 tại thủ đô Bangkok. Sau đây là phản ánh của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Thái Lan.
Đến dự và phát biểu khai mạc hội nghị.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha khẳng định khu vực ASEAN đang phải đối mặt với nhiều thách thức trong lĩnh vực năng lượng.
Bởi đây là một yếu tố quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển xã hội và tăng trưởng kinh tế.
Hội nghị lần này sẽ tập trung vào thảo luận các vấn đề liên quan đến hợp tác năng lượng nhằm phát triển sự sáng tạo.
Về năng lượng trong ASEAN, cũng như với các nước đối tác đối thoại trong giai đoạn chuyển đổi cơ cấu năng lượng.
Sang kỷ nguyên năng lượng bền vững.
Các chủ đề thảo luận liên quan đến phát triển công nghệ và sáng tạo trong lĩnh vực năng lượng.
Nhằm làm cho ASEAN có khả năng thích ứng với kỷ nguyên chuyển đổi cơ cấu năng lượng.
Thay đổi từ các dạng năng lượng hóa thạch sang các loại năng lượng sạch, bền vững hơn trong tương lai.
Chiều nay tại Hà Nội, Hội nghị chuyên đề ASEAN Trung Quốc UNDP lần thứ tư với chủ đề.
Đổi mới để xóa đói giảm nghèo, hướng tới đạt được các mục tiêu phát triển bền vững đã chính thức được khai mạc.
Hội nghị được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội với vai trò là cơ quan chủ trì cộng đồng văn hóa.
Xã hội ASEAN tại Việt Nam phối hợp với Ban Thư ký ASEAN và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP đồng tổ chức.
Tại hội nghị, các bên cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm, các điển hình tốt trong áp dụng đổi mới sáng tạo.
Nhằm đạt được các mục tiêu phát triển bền vững và xóa đói giảm nghèo.
Trao đổi quan điểm và ý tưởng về giải pháp tăng cường đổi mới và đảm bảo phương pháp tiếp cận toàn diện.
Trong việc đạt được mục tiêu đưa ra những định hướng chiến lược cho việc nghiên cứu các mô hình mới nổi cho đổi mới toàn diện trong ASEAN.
Chúng ta đã thấy xóa đói giảm nghèo bằng các giải pháp cũ trước đây đã không còn hiệu quả.
Nhất là khi công nghệ ngày càng phát triển, nhiều mô hình mới lấy người khuyết tật hay đồng bào dân tộc làm chủ thể.
Đã đem lại hiệu quả rất đáng khích lệ.
Chúng ta đổi mới sáng tạo bằng cách áp dụng công nghệ, tạo việc làm cho các đối tượng yếu thế, người nghèo.
Qua đó giúp họ cải thiện chất lượng sống.
Chính phủ các nước cũng cần giữ vai trò chủ lực, nêu gương và nhân rộng các mô hình để góp phần nâng cao hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo.
Đổi mới này nó có hai khía cạnh.
Thứ nhất đó là trong cái bối cảnh công nghệ 4.0, công nghiệp 4.0 chẳng hạn.
Thì nó là cái vấn đề tận dụng các cái công nghệ mới, các cái tiến bộ của khoa học kỹ thuật.
Để có thể làm cho cái công việc của mình.
Thuận lợi hay là có thể là có những cái phần mềm hay các cái giải pháp để cho người nhóm yếu thế hay những người nghèo.
Có thể là vượt qua những cái rào cản về mặt vật lý, có thể là tạo được cái thu nhập cho họ và một cách và thu nhập rất là tốt luôn.
Thế nhưng mà một cái khía cạnh nữa của vấn đề đổi mới đó là đổi mới về cái cách thực hiện.
Và tìm thấy những cái vấn đề mới trong những cái cũ để có thể tìm ra được cái giải pháp mà thúc đẩy nó tốt hơn.
Bên lề hội nghị lần này, một số mô hình đổi mới để xóa đói giảm nghèo đã được giới thiệu.
Đến các đại biểu tham dự hội nghị.
Tiếp theo chương trình, các địa phương khẩn trương khắc phục hậu quả do mưa lũ.
Gia Lai, vượt suối băng rừng tìm học sinh đến lớp.
Tin áp thấp nhiệt đới mới cập nhật.
Chiều nay mùng 4 tháng 9, áp thấp nhiệt đới trên khu vực vùng biển các tỉnh.
Từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi đã suy yếu thành một vùng áp thấp.
Vào hồi 16 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 17 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng đông bắc.
mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km, hướng về phía vùng biển phía tây bắc quần đảo Hoàng Sa.
Vùng áp thấp này sẽ còn gây mưa to đến rất to cho khu vực từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế trong đêm nay và ngày mai.
Thông tin cảnh báo mưa lớn cho các khu vực sẽ còn được chúng tôi tiếp tục cập nhật thêm.
Chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, liên tục những ngày qua.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Tính đến chiều nay ngày 4 tháng 9, mưa lũ đã làm cho hai người thiệt mạng và một người bị thương.
Hàng nghìn hộ dân đã bị ngập và chia cắt.
Địa phương đang khẩn trương triển khai các biện pháp để bảo vệ tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Theo đó, mưa lũ đã làm nhiều xã bản tại các huyện miền núi như Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch bị nước lũ chia cắt.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, huyện Tuyên Hóa đã di rời 200 hộ dân với 790 nhân khẩu lên địa điểm an toàn.
Tại huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy, nước dâng cao khiến 27 hecta lúa hẻ thu bị ngập.
Hàng trăm hecta hoa màu của người dân đã bị ngập úng, hư hỏng và mất trắng.
Hiện nước tại các sông lên mức báo động 2 và báo động 3.
Nhiều địa phương trong tỉnh đang khẩn trương di rời dân, tránh lũ quét và sạt lở đất.
Theo thống kê, toàn tỉnh Quảng Bình đã có 2 người chết, một người bị thương.
Theo Sở Giao thông Vận tải Quảng Bình cho biết, trên quốc lộ 12A, quốc lộ 15 và quốc lộ 9B.
Xảy ra tình trạng sạt lở mái ta lui, cây gãy đổ, sạt lở đất đá, khiến nhiều đoạn đường bị ách tắc.
Hiện tại Sở Giao thông Vận tải đang điều động lực lượng khẩn trương khắc phục để thông tuyến.
Và bảo đảm an toàn giao thông cho các phương tiện đi qua.
Thưa quý vị, tình trạng mưa lớn cùng với việc nước sông Sepol ở mức rất cao những ngày qua.
Đã khiến hơn 1.000 hộ ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đạc Rồng, tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt và giao thông bị chia cắt.
Ngay trong đêm ngày ba tháng 9 và sáng ngày bốn tháng 9.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân di rời đến nơi tránh trú an toàn.
Tại địa bàn thị trấn Lao Bảo, địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất do mưa lũ.
Theo thống kê sơ bộ ban đầu, mưa lớn khiến mực nước dâng nhanh đã gây ra tình trạng ngập lụt và ảnh hưởng đến hàng trăm hộ dân.
Nhiều nhà dân bị ngập sâu từ 2 đến 3 mét, có nơi nước ngập quá nóc nhà của người dân.
Hiện tại địa phương đã khẩn cấp di rời gần 500 hộ dân đến nơi an toàn.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, mưa vẫn chưa có dấu hiệu giảm, mực nước tại các vùng lụt vẫn chưa rút, thậm chí có nguy cơ tăng lên nếu như tình hình mưa lớn vẫn tiếp tục.
Những ngày này trên các cánh đồng trũng của huyện Phú Lộc, Nam Đông, A Lưới và cả thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ở đâu người ta cũng bắt gặp cảnh tượng bà con tất bật gặt và phơi lúa để tránh thiệt hại do mưa lũ.
Việc lúa bị ngập úng dẫn đến mọc mầm khiến cho người dân hết sức lo lắng.
Nếu không thu hoạch kịp, lúa sẽ bị lên mộng, chỉ có thể làm thức ăn cho vật nuôi và gây thiệt hại nặng nề về kinh tế cho người nông dân nơi đây.
Sáng ngày 4 tháng 9, trời ngớt mưa, bà con nông dân ở xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế tập trung lúa ra sân và các con đường bê tông để phơi lúa.
Nhưng chỉ được một lúc trời đổ mưa, họ lại tất cả kéo những tấm ni lông để che lại.
Cảnh phơi đậy, đậy phơi này diễn ra liên tục trong mấy ngày qua.
Do hợp tác xã cũng cơ cấu hơi bị muộn vì sợ tiểu mãn.
Nhưng hôm nay cắt hơi muộn, mình cũng huy động bà con đến phơi ní, phơi để trong để hư, khả năng khoảng hư khoảng 50%.
Vất vả không kém, trên các cánh đồng ngập nước, bà con ra sức thu hoạch những diện tích lúa còn sót lại trong không khí rất khẩn trương.
Với những diện tích ngập sâu, máy gặt không thể hoạt động, bà con mượn công nhau để gặt tay.
Còn ở những khoảnh ruộng cạn hơn, nhiều chiếc máy xúc đã được huy động, hoạt động tối đa để gặt lúa, tránh những ngày mưa sắp tới.
Chứ mình là có dự tranh thủ là khoảng 2 tiếng nữa mà trời thời tiết chứ nắng như thì đừng mưa thì chắc có lẽ là hoàn thành sẽ cắt xong luôn cái bầu của hợp hai.
Còn thì cắt xong thì trôn vô nhà cái đó. Còn nếu như có điều kiện thì khi mô mà trời nắng thì mình tự tục ra phơi thôi.
Bây giờ ở mình ở nông thôn thì có sân rồi, sẵn rồi, chỉ cần đưa vô nhà cho khỏi luộc cái đã.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế, đến nay toàn tỉnh đã thu hoạch được hơn 24.360 ha lúa hè thu, còn lại hơn 870 ha lúa chưa thu hoạch, trong đó vùng đồng bằng còn khoảng 110 ha.
Trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái vừa xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến cho một người tử vong và ba người bị thương. Nhóm người này gặp tai nạn khi đang đi bóc vỏ quế.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 9 tại thôn Một Túc, xã Phúc Lợi, huyện Lục Yên, có 7 người dân đi bóc quế ở trên đồi của gia đình ông Đặng Văn Hào.
Trong quá trình ngồi nghỉ giải lao thì bất ngờ đất đá từ trên núi cao sạt lở xuống, khiến chị Lý Thị Thanh, sinh năm 1977 đã tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng cùng dân quân trong xã tiến hành đào đất, đá để đưa thi thể các nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Được biết, nhiều ngày qua trên địa bàn huyện Lục Yên đã có mưa to kéo dài nên đã xảy ra tình trạng sạt lở đất đá.
Trước tình hình mưa lũ trên diện rộng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công điện gửi các đơn vị giáo dục và đào tạo trên các tỉnh, thành phố, khu vực ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên về công tác chuẩn bị cho năm học mới.
Công điện yêu cầu các cơ sở giáo dục đào tạo khẩn trương tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, tình hình mưa lũ, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để kịp thời ứng phó khi có tình huống xảy ra, kiểm tra tình trạng các công trình trường lớp học, lên phương án bảo đảm an toàn cơ sở vật chất, thiết bị dạy học, tài liệu thư viện, hồ sơ giấy tờ.
Đặc biệt, công điện của Bộ Giáo dục Đào tạo nêu rõ, giám đốc, hiệu trưởng các cơ sở giáo dục chỉ đạo lên phương án vệ sinh trường lớp, khắc phục hậu quả, chuẩn bị điều kiện cơ sở vật chất trường lớp cho khai giảng năm học mới, xem xét lùi ngày khai giảng nếu chưa an toàn.
Thưa quý vị và các bạn, ở những địa phương vùng sâu vùng xa, việc các giáo viên hàng đêm băng rừng lội suối để tới các bản làng khuyến khích các em nhỏ tới trường không còn là câu chuyện xa lạ.
Hòa chung với không khí hứng khởi chào đón năm học mới tại nhiều các địa phương trên cả nước, thì các thầy cô giáo tại trường phổ thông dân tộc bán trú, Trung học Krông, xã Krông, huyện Kbang, tỉnh Gia Lai vẫn đang nỗ lực thắp lên niềm mong ước tới trường của các em nhỏ nơi đây. Mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Dù cơn mưa bắt đầu nặng hạt, đêm lạnh, nhưng những giáo viên của trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Cơ Rông lại lên đường tìm học sinh.
Điểm đến là những khu nhà tạm nằm ở các nương rẫy nằm sâu trong núi, có điểm cách trường hơn 20 cây số và phải mất nhiều giờ đồng hồ mới có thể đến nơi. Những con đường rừng trơn trượt, những dòng suối chảy xiết và đêm lạnh vào mùa mưa cũng không ngăn nổi quyết tâm của các giáo viên.
Điều kiện kinh tế của các em thì nhiều gia đình rất là khó khăn, trong khi đó thì nhận thức của phụ huynh về vấn đề học tập thì còn rất là yếu, nhiều phụ huynh thì còn không cho em ra lớp nữa.
Vì thế nên là các thầy cô.
Mặc dù trời mưa gió thì cũng phải cố gắng vào trong các nhà đầm để mà vận động các em ra lớp. Chứ đi ban ngày thì hầu như là các em đi làm hoặc là các em đi rừng, rất là khó để gặp được các em.
Năm nào cũng thế, thời điểm đầu năm học mới là giai đoạn khó khăn nhất của những trường học bán trú vùng sâu như thế này.
Sau những tháng hè, cái chân quen với cái nương, cái rẫy nên nhiều em quên ngày phải đến trường.
Thế nên mỗi đêm, các thầy cô giáo phải tìm đến tận nơi để vận động đưa các em đến với con chữ.
Học ở đây thì mấy thầy cô cũng rất là lo lắng cho chúng em, tạo điều kiện cho chúng em rất là nhiều như sinh hoạt và ăn uống, chỗ ở và nơi học.
Nhà trường đã tổ chức nhiều cái hoạt động giáo dục ngoài giờ lên lớp để tạo ra những cái sân chơi bổ ích để các em tham gia.

không để các em là buồn nản nhớ làng nhớ bản quay trở về
Là xã căn cứ của tỉnh Gia Lai trong hai cuộc kháng chiến, nhưng đến nay Cơ Rông vẫn là xã đặc biệt khó khăn.
Trong năm học mới này, Cơ Rông có 15 em theo học trung học phổ thông tại trường dân tộc nội trú, 4 em theo học trường trung cấp văn hóa nghệ thuật của tỉnh Gia Lai.
Đó cũng là sự kiện lớn của ngành giáo dục huyện Cơ Bang khi một xã vùng đặc biệt khó khăn lại có kết quả cao như vậy.
Và với những thầy cô giáo nơi đây, đó là những quả ngọt sau nhiều năm miệt mài bám trường gieo chữ tại vùng đất đại ngàn này.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các em học sinh và thầy cô, tỉnh Phú Thọ đã tăng cường đầu tư, mua mới hệ thống cơ sở vật chất, hạ tầng công nghệ thông tin, trang thiết bị với số tiền hơn 300 tỷ đồng.
Năm học này toàn tỉnh Phú Thọ có trên 12.000 lớp với gần 380.000 học sinh, tăng khoảng 9.000 em so với năm học trước.
Tỉnh Phú Thọ đã tập trung huy động các nguồn lực để hoàn thành mục tiêu trường học đạt chuẩn quốc gia, đồng thời huy động các nguồn lực đầu tư thiết bị dạy học, hạ tầng công nghệ thông tin.
Ưu tiên kết nối hệ thống Internet theo mô hình quản lý trường học thông minh, lớp học thông minh.
Năm học 2019-2020, ngành giáo dục và ngành đào tạo Phú Thọ đã đạt mục tiêu nâng cao chất.
Giáo dục đại trà, giáo dục mũi nhọn nhằm mục tiêu đạt nhiều giải trong các kỳ thi quốc gia và quốc tế.
Với mục đích kết nối và khai thác có hiệu quả sự liên kết giữa nhà quản lý, nhà khoa học và doanh nghiệp.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm quốc tế và hội nghị khoa học lần thứ 5 về điều khiển và tự động hóa 2019 do Hội Tự động hóa Việt Nam chủ trì.
Với ba nội dung chính: triển lãm quốc tế, hội nghị khoa học về điều khiển và tự động hóa, diễn đàn doanh nghiệp.
VCCA 2019 quy tụ 200 gian hàng của hàng trăm doanh nghiệp trong và ngoài nước trưng bày các sản phẩm công nghệ mới, công nghệ cao trong lĩnh vực chiếu sáng thông minh.
Nông nghiệp thông minh, tiết kiệm năng lượng, năng lượng mới, phương tiện giao thông, ô tô xe máy điện, tự động hóa trong các ngành công nghiệp phụ trợ.
Sự kiện được kỳ vọng góp phần giúp giới chuyên môn, nhà quản lý, doanh nghiệp nhìn nhận đúng đắn vai trò của tự động hóa trong giai đoạn phát triển sắp tới của đất nước.
Giai đoạn chuyển đổi số quốc gia, thúc đẩy quá trình đổi mới sáng tạo trong cộng đồng khoa học và tạo cơ sở cho hệ sinh thái khởi nghiệp quốc gia.
Góp phần thúc đẩy phát triển công nghệ tự động hóa phục vụ cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.